Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng các thành viên đoàn công tác của Trung ương đi kiểm tra chỉ đạo phòng chống bão số 3 tại tỉnh Thanh Hóa.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam biểu dương tỉnh Thanh Hóa đã chủ động tích cực thực thi các giải pháp cấp bách đối phó với bão số 3.
Thống nhất các giải pháp cấp bách mà Thanh Hóa đang thực thi, xác định các khu vực trọng điểm của tỉnh.
Phó Thủ tướng lưu ý tỉnh tiếp tục thực hiện nghiêm túc các công điện chỉ đạo của Trung ương, cập nhật thông tin tăng cường.
Nâng cao chất lượng dự báo, cảnh báo, tinh thần cảnh giác, chủ động, tập trung mọi nguồn lực ứng phó phòng chống thiên tai.
Lực lượng công an, quân đội sẵn sàng giúp dân bảo vệ tính mạng, tài sản cho nhân dân.
Phó Thủ tướng cũng lưu ý tỉnh đối phó với mưa lớn, hoàn lưu sau bão, chủ động sẵn sàng ứng phó với thiên tai những cơn bão kế tiếp.
Tiếp đó, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng các thành viên đoàn công tác đi kiểm tra một số tuyến đê sung yếu.
Công tác đối phó với mưa bão ở Hoàng Tiến, Hoàng Trường thuộc vùng ven biển huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.